Theo thông tin từ đồn biên phòng Ngọc Trung, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Cao Bằng, Công an huyện Trùng Khánh bắt quả tang một đối tượng.
Có hành vi vận chuyển pháo nhập lậu từ Trung Quốc vào nội địa tiêu thụ.
Tang vật thu được là 33 thùng các tông pháo các loại với tổng trọng lượng là hơn 870 kg.
Tại đoạn đường xóm Rằng Răng, xã Lăng Yên, huyện Trùng Khánh, tổ công tác đã kiểm tra một nhóm thanh niên.
Đang buộc nhiều thùng hàng lên xe máy, các đối tượng này đã bỏ lại hàng và bỏ chạy.
Tổ công tác đã truy đuổi và bắt giữ được một đối tượng, thu giữ 30 thùng cắt tông nghi là pháo nổ.
Qua khai thác nhanh thì đối tượng bị bắt là Hà Văn Dũng, sinh năm 1978, trú tại huyện Trùng Khánh.
Cùng 6 đối tượng đi bộ sang Trung Quốc nhận và đưa số pháo trên về Việt Nam tiêu thụ.
Bị bắt quả tang. Hiện người và toàn bộ số tang vật đang được công an huyện Trùng Khánh điều tra làm rõ.